Tại Đà Nẵng, ngành y tế đã có kết quả hơn 760 mẫu xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Đây là những trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân COVID-19, trong đó chủ yếu là bệnh nhân 419.
Hiện đang được cách ly và theo dõi tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Cập nhật tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn Đà Nẵng.
Tính đến ngày 27 tháng 7, có tổng cộng gần 10.500 mẫu xét nghiệm âm tính.
Và 20 bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Có 285 trường hợp đang được cách ly theo dõi tại nhà.
76 trường hợp được cách ly tập trung tại các khu cách ly bệnh viện.
Hiện ngành y tế thành phố tiếp tục điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với những trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân COVID-19 có nguy cơ lây nhiễm cao.
Công tác thu dung cách ly điều trị vẫn đang gấp rút triển khai.